Nhân dịp kỷ niệm 89 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, ngày 18 tháng 11 năm 1930.
Sáng nay 17 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Cùng lãnh đạo thành phố Hà Nội đã tới dự và chung vui với nhân dân phường Điện Biên.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội trong ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Hòa chung niềm vui với nhân dân phường Điện Biên, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương.
Đánh giá cao những thành quả của phường Điện Biên sau một năm phấn đấu liên tục.
Đạt nhiều thành tích trong cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Thủ tướng mong muốn những người công dân của phường Điện Biên và tất cả chúng ta.
Hãy cùng đóng góp vào sự nghiệp vĩ đại của Đảng, của Bác Hồ để lại.
Đóng góp vào công cuộc xây dựng đất nước ta ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như lời căn dặn của Bác.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng đề nghị cán bộ đảng viên nói chung.
Nhất là lãnh đạo phường phải tiếp tục nêu gương để nhân dân tin yêu, tín nhiệm hơn.
Đặc biệt cần tiếp tục quy tụ sự đoàn kết trong nhân dân để kịp thời phát hiện hành vi xấu, đối tượng xấu.
Bởi đây là phường trung tâm, địa bàn có nhiều trụ sở cơ quan trung ương.
Bên cạnh việc phát động toàn dân tham gia phong trào vì an ninh Tổ quốc.
Thì tai mắt của nhân dân là rất quan trọng.